Trước những thiệt hại vô cùng to lớn do lũ lụt lịch sử gây ra tại các tỉnh miền Trung vừa qua.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc, Hội Chữ thập đỏ, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đảng ủy Bộ Ngoại giao, hôm nay Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã tổ chức quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả lũ lụt.
Với tấm lòng luôn hướng về Tổ quốc, bà Trần Thị Thu Trang, đại biện lâm thời Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan cho rằng.
Cán bộ, nhân viên các cơ quan đại diện của Việt Nam tại Thái Lan luôn mong muốn cùng chung tay với nhân dân trong nước.
Đóng sức người, sức của giúp đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả lũ lụt, nhanh chóng vượt qua khó khăn, mất mát để ổn định cuộc sống.
Việt Nam tại Vương quốc Thái Lan cùng các cơ quan bên cạnh tổ chức buổi quyên góp trước mắt là trong nội bộ các anh chị em cán bộ, nhân viên, mỗi người đóng góp tối thiểu là một ngày lương để đóng góp cái tấm lòng của mình gửi về cho bà con miền Trung khắc phục hậu quả thiên tai. Trước đó, Đại sứ quán đã phát động phong trào chung tay ủng hộ đồng bào miền Trung và nhận được sự hưởng ứng rộng rãi của bà con Việt kiều tại Thái Lan, cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan.
Nhân dịp này, Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan cũng thông báo tiếp nhận những tấm lòng hảo tâm của bà con Việt kiều và cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan để chuyển về trong nước.